Thời gian gần đây, tại bản Tráng, xã Yên Thắng, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Đã xảy ra tình trạng lâm tặc khai thác rừng trái phép, dấu vết của nhiều thân gỗ bị đốn.
Cắt xẻ thành ván còn chưa kịp mang ra khỏi rừng.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Thanh Hóa đang điều tra, đồng thời làm rõ trách nhiệm từng cấp.
Và của từng cán bộ kiểm lâm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đây là những gì còn sót lại sau vụ các đối tượng lâm tặc khai thác rừng trái phép.
Tại khu Hón Piềng, Bản Tráng, xã Yên Thắng, huyện miền núi Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Diện tích rừng sản xuất này đã giao khoán cho 4 hộ dân trông coi.
Nhiều dấu vết cây gỗ bị cưa đốn, lâm tặc chưa kịp mang ra khỏi rừng.
Gia đình cũng ở xa thì mình cũng không vào kiểm tra thường xuyên được.
Bây giờ thì chỗ mà khai phá thì chỗ đó thì không biết ai khai phá.
Nằm cách đó không xa, khu vực rừng Hón Sán, xã Yên Thắng cũng xảy ra tình trạng khai thác rừng trái phép.
Đây cũng là khu vực rừng sản xuất được nhà nước giao khoán cho các hộ dân.
Ủy ban nhân dân huyện Lang Chánh đã phối hợp với hạt kiểm lâm huyện.
Thu giữ số gỗ bị khai thác trái phép để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ít thu nhiều thì việc khai thác rừng là cũng là trái phép.
Chúng tôi cũng đang tiếp tục phối hợp cùng với Chi cục Kiểm lâm.
Ra cái đối tượng chặt phá rừng trái phép.
Và sẽ có những cái biện pháp xử lý nếu đúng ra đúng cái việc đúng cái vi phạm rừng.
Biện pháp đầu tiên là tăng cường công tác tuyên truyền về mặt pháp luật trong quản lý bảo vệ rừng.
Đặc biệt là cái chỉ thị 13 của Ban Bí thư Trung ương.
Về tăng cường cái sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Cái thứ hai nữa là.
Xác định các cái vùng trọng tâm, trọng điểm.
Để phối hợp với các lực lượng.
Dân quân tự vệ, công an, quản lý thị trường, biên phòng.
Và các lực lượng chức năng khác.
Để tăng cường cái công tác tuần tra kiểm tra rừng.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thanh Hóa.
Trong hai đợt kiểm tra tại các khu vực rừng thuộc bản Tráng, xã Yên Thắng vừa qua.
Có tất cả 19 cây gỗ bị đốn hạ, tổng khối lượng gỗ bị khai thác trộm là 10 mét khối.
Để hạn chế việc khai thác trộm rừng.
Chính quyền địa phương và ngành chức năng cần tăng cường công tác quản lý, bảo vệ rừng.
Người dân theo đó cũng cần nâng cao trách nhiệm của mình.
Trong việc bảo vệ diện tích rừng được nhà nước giao khoán.